Thưa quý vị, mưa lớn trong những ngày qua làm cho nước dâng nhanh, gây ngập lụt trên diện rộng địa bàn Thừa Thiên Huế, nhiều nơi ngập sâu hơn 1,5.
Đến thời điểm hiện tại, vùng hạ du tỉnh Thừa Thiên Huế, nước lũ vẫn còn bao vây tứ phía.
Hàng ngàn nhà dân ở các huyện thị Quảng Điền, Phong Điền, Hương Trà, Hương Thủy, Phú Lộc vẫn đang ngập lũ.
Dù đã nhận thông tin cảnh báo từ nhiều ngày trước, nhưng mưa lũ vượt đỉnh năm 2020 nên hàng ngàn hộ dân tỉnh Thừa Thiên Huế không kịp trở tay khi nước lũ lên nhanh trong đêm tối.
Trước tình hình đó, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an thành phố Huế xuyên đêm di rời người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Công an tp Huế huy động lực lượng phối hợp với chính quyền địa phương di rời hàng trăm hộ dân với gần 2.000 nhân khẩu đến nơi an toàn ngay trong đêm nước lũ đổ về.
Nhiều trường hợp ốm đau, sinh đẻ.
Người già, trẻ em cần đi bệnh viện cấp cứu đã được lực lượng công an tp Huế giúp đỡ kịp thời.
Điển hình, trường hợp của chị Huỳnh Thị Lý, sinh năm 1991, trú tại một con hẻm đường Phan Chu Trinh, đang mang bầu cùng hai con nhỏ ở nhà thì nước lên nhanh.
Nhà chị bị nước ngập sâu, rất may đã được lực lượng công an phường An Cựu đưa ra khỏi vùng nguy hiểm.
Hiện thống kê thiệt hại cơn mưa lũ này đang được các cơ quan chức năng thống kê.
Riêng thông tin thiệt hại về người, ban đầu có một người chết, một người mất tích.
Một cán bộ chiến sĩ công an thương tích trong lúc sơ tán dân ra khỏi vùng ngập lụt.
Sạt lở núi, đất đá đổ vùi lấp quốc lộ, mặt đường nứt toát gây ách tắc giao thông, đe dọa an toàn tính mạng người đi đường trên đèo Violac, quốc lộ 24A, giáp danh tỉnh Quảng Ngãi và Kon Tum.
Lực lượng công an huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi đã ứng trực, dầm mưa, bám vùng sạt lở đèo để hỗ trợ bảo vệ tính mạng người dân.
Quốc lộ 24 đèo Violac thuộc xã Ba Tiêu, huyện Ba Tơ.
Do mưa lớn nên đã xảy ra tình trạng đường nứt, sạt lở đá, đất tràn xuống đường, gây ách tắc giao thông.
Các phương tiện giao thông qua lại khó khăn, đất đá tại các vách núi bên đường đổ tràn xuống đường.
Lãnh đạo công an huyện đã cử lực lượng cảnh sát giao thông lên tham gia phối hợp với công an xã chốt chặn và hướng dẫn phân luồng cho bà con tham gia giao thông.
Và đến thời điểm hiện tại thì bên đây đã phối hợp với các đơn vị chức năng đang tiến hành giải tỏa.
Tại nhiều vị trí km 66.
Km 64 400 và km 63 350 thuộc đèo Violac do sạt lở, các phương tiện qua lại khó khăn, nguy hiểm.
Tại vị trí km 77, mặt đường bị nứt toác, sụt lún do mưa lớn những ngày qua.
Lực lượng công an huyện Ba Tơ, công an xã Ba Tiêu đã bố trí cán bộ túc trực, chốt chặn nhiều đoạn đường bị sạt lở nghiêm trọng.
Cảnh báo, hướng dẫn và giúp đỡ người dân và các phương tiện lưu thông an toàn.
Huyện Ba Tơ cũng đã huy động các phương tiện ứng trực giải phóng lượng đất đá sạt lở ra đường.
huyện ba tơ cũng đã huy động các phương tiện ứng trực giải phóng lượng đất đá sạt lở ra đường

Tạp, công an.
Huyện Ba Tơ cử cán bộ chốt chặn 24 trên 24 giờ ở hai đoạn đầu đèo Viêu Lắc quốc lộ 24 thuộc xã Ba Tiêu.
Để hướng dẫn người dân và các phương tiện qua lại an toàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Nguyễn Văn Hải, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh.
Về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Các quy định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo kết quả điều tra.
Trong thời gian giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đất Đỏ.
Ông Hải có liên quan đến việc giao đất có thu tiền sử dụng đất mà không thông qua đấu giá.
Không đúng đối tượng, gây thiệt hại cho nhà nước.
Hiện toàn bộ các thửa đất trên đã được khắc phục hậu quả.
Ông Nguyễn Văn Hải từng đảm nhiệm các chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đất Đỏ.
Tránh văn phòng Ubnd tỉnh, Chánh thanh tra tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi đang là chánh thanh tra tỉnh, ông Hải được điều động và bổ nhiệm giữ chức vụ.
Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường từ ngày 14 tháng 7 năm 2020 cho đến nay.
Mở rộng điều tra vụ án tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Đã khởi tố thêm hai người có liên quan và khám xét kiểm tra tại trung tâm này.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
lệnh bắt bị can để khởi tố
Can để tạm giam của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đối với Nguyễn Sơn Hải, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai 6002S.
Và Bùi Trọng Tường, đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai 6001S.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan công an cũng khởi tố thêm một bị can khác, tuy nhiên cho tại ngoại để tiếp tục điều tra.
Vào tháng 5 năm 2023, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với ông Dương Việt Hồng, giám đốc của ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S.
Ở thành phố Biên Hòa, 6002S ở thành phố Long Khánh, 6003S ở huyện Định Quán để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Thành lập công ty nhưng làm ăn thua lỗ, hai vợ chồng Nông Văn Âu và Nguyễn Thị Vinh.
Chú tỉnh Đắk Lắc đã lấy danh nghĩa công ty để huy động rồi chiếm đoạt vốn của nhiều người dân.
Trên địa bàn tỉnh Cao Bằng. Cả hai đã bị công an tỉnh Cao Bằng khởi tố.
Bắt tạm giam.
Từ năm 2019 đến năm 2022, Âu và Vinh lấy danh nghĩa là chủ tịch và phó chủ tịch hội đồng quản trị.
Công ty Lâm Đại Phúc để vẽ ra các dự án không có thật, thu hút được gần 300 tỷ đồng tiền vốn đầu tư.
Của nhiều người rồi chiếm đoạt hơn 155 tỷ đồng, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Cả hai đã bị bắt giữ tại một khách sạn trên địa bàn thành phố Hà Nội, khám xét nơi ở và nơi làm việc của Âu và Vinh.
Cơ quan công an thu giữ nhiều tài liệu có liên quan. Chiếm đoạt hơn 155 tỷ đồng, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương. Cả hai đã bị bắt giữ tại một khách sạn trên địa bàn thành phố Hà Nội. Khám xét nơi ở và nơi làm việc của Âu và Vinh, cơ quan công an thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Sáng ngày 15 tháng 11, Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố, bắt tạm giam đối với 3 đối tượng.
Là Ngô Thanh Nghĩa, Phó Giám đốc khu du lịch làng Cù Lần, Võ Tân Bình và Võ Lê Thái, nhân viên khu du lịch làng Cù Lần.

Với chỉ hơn 4 giờ bay cho mỗi chặng, các chuyến bay đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, du khách, doanh nhân Thượng Hải và thành phố Hồ Chí Minh với thời gian thuận tiện, giá vé tốt.
Qua đó kết nối Thượng Hải, thành phố đông dân nhất Trung Quốc, một trong bốn thành phố trực thuộc trung ương của nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Thượng Hải là trung tâm kinh tế, tài chính hàng đầu không chỉ của Trung Quốc mà còn cả thế giới.
Với thành phố Hồ Chí Minh trung tâm kinh tế, văn hóa, du lịch hàng đầu của Việt Nam với dân số gần 9 triệu người.
Theo báo cáo mới nhất của Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông năm 2000.
Số lượng thuê bao của truyền hình trả tiền dự báo là đạt 18,6 triệu thuê bao.
Tuy nhiên thì thị trường này hiện đang có những biến động mạnh, cần tiếp tục siết chặt những quy định và kiểm duyệt nội dung.
Cũng như là tạo sự cạnh tranh lành mạnh giữa những nền tảng trong nước và nước ngoài.
Với dịch vụ truyền hình trả tiền OTT, hiện có tới 20 doanh nghiệp tham gia thị trường.
Đây là dịch vụ giúp đáp ứng xu hướng xem truyền hình trên các thiết bị di động và xu hướng cá nhân hóa nội dung của người dùng.
Sự trỗi dậy của truyền hình OTT đang là tâm điểm đáng chú ý của thị trường thời gian qua.
Năm 2021, doanh thu truyền hình OTT mới đạt khoảng 200 tỷ đồng, thì năm 2022 lên đến 740 tỷ đồng.
Và 6 tháng đầu năm 2023 ước đạt hơn 1.550 tỷ đồng.
Thống kê của Statista, quảng cáo trên các nền tảng OTT, video toàn cầu tăng trưởng mạnh.
Từ 30 tỷ đô la Mỹ năm 2013 lên 117 tỷ đô la Mỹ năm 2022, tương đương tăng gấp 6 lần.
Thực ra mà nói, làm phim series mà tiệm cận cái tiêu chuẩn của quốc tế, chi phí nó nhiều hơn so với một tác phẩm điện ảnh nữa.
Khi mà họ làm những cái bộ series mà tiêu chuẩn chất lượng như điện ảnh á, nó sẽ giúp kéo.
Nó sẽ giúp kéo thị trường lên, nó sẽ giúp mở ra những cái cơ hội cho những cái nhà làm phim mà họ chưa có mạnh dạn dám làm.
Không chỉ K cộng mà sẽ còn nhiều cái nhà.
Gọi là nhà phát hành ở trong nước họ sẽ tự tin hơn khi đầu tư vào series.
Đánh giá của Cục Phát thanh, Truyền hình và Thông tin Điện tử, thị trường này hiện đang có biến động mạnh.
Thời gian gần đây, đã có 4 doanh nghiệp cung cấp truyền hình OTT rời bỏ thị trường.
Hai doanh nghiệp chuyển sang cung cấp truyền hình theo yêu cầu.
Doanh thu từ dịch vụ truyền hình OTT đang có dấu hiệu chững lại.
Đối mặt với sự cạnh tranh này, thử thách buộc các đơn vị trong nước phải nhanh chân và quyết liệt hơn nữa trong cuộc chiến giành thị phần. Nào ạ?
Tuy nhiên, các đơn vị trong nước như K Cộng, VieON, Galaxy Play, FPT Play cũng thường xuyên ra mắt các chương trình, phim ảnh tự sản xuất.